Các giải pháp đổi mới công tác đào tạo sau đại học trên tất cả các nội dung, hoàn thiện hệ thống ngành đào tạo kết hợp với đổi mới, bổ sung chương trình đào tạo, xây dựng bồi dưỡng đội ngũ cán bộ quản lý giảng viên tham gia đào tạo sau đại học và đổi mới phương pháp giảng dạy, công tác quản lý đào tạo sau đại học.
Để phù hợp với mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong khuôn khổ chương trình đối ngoại năm 2023, từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 10.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm và làm việc với các cơ quan thực thi pháp luật tại Australia.
Tại hội đàm với bà Lesa Gale, Phó Tổng tư lệnh Cảnh sát Liên bang Australia AFP.
Phụ trách hợp tác quốc tế và đào tạo nghiệp vụ ngày 25 tháng 10 tại trụ sở của AFP ở thành phố Canberra.
Hai bên đánh giá kết quả các mặt hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Cảnh sát Liên bang Australia trong thời gian qua.
Hai bên khẳng định tiếp tục phối hợp với nhau và cùng các nước trong khu vực để phòng ngừa đấu tranh.
Và chấn áp các loại tội phạm trên cơ sở tôn trọng pháp luật hiện hành của mỗi nước và luật pháp quốc tế.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ, thời gian qua, trên cơ sở các thỏa thuận hợp tác về thực thi pháp luật đã ký.
Bộ Công an Việt Nam đã tích cực thúc đẩy hoạt động dẫn độ và chuyển giao người bị kết án phạt tù với Australia.
Đoàn công tác đề nghị AFP tiếp tục trao đổi, phối hợp với các cơ quan tư pháp Australia.
Sớm dẫn độ các đối tượng từ Australia về Việt Nam theo đề nghị của phía Việt Nam.
Sau hội đàm, đoàn công tác tiếp tục thảo luận với đại diện các cơ quan chuyên trách của AFP.
Về kinh nghiệm xây dựng, quản lý cơ sở dữ liệu lớn, cơ sở dữ liệu dân cư của mỗi bên.
Phía Australia bày tỏ thiện chí, sẵn sàng chia sẻ với Bộ Công an Việt Nam kiến thức chuyên môn và kinh nghiệm xây dựng chính phủ số.
Quá trình xây dựng, phát triển, quản lý, vận hành các trung tâm dữ liệu, cơ sở dữ liệu phục vụ quá trình chuyển đổi số.
Trong thời gian công tác tại Australia, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đã tới thăm, làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Canberra.
Và Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Sydney.
Vào tối nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an tổ chức lễ phát động phong trào ba xung kích, năm rèn luyện.
gắn với chương trình giao lưu nghệ thuật trao đón tân sinh viên huấn luyện đầu khóa năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
2023-2024. Phong trào thi đua ba xung kích năm rèn luyện nhằm cụ thể hóa chủ trương của Đảng ủy.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động về nâng cao chất lượng, đẩy mạnh, đổi mới công tác giáo dục chính trị tư tưởng trong khóa huấn luyện.
Với ba nội dung, xung kích sẽ là động lực to lớn để cán bộ, đoàn viên, hội viên thi đua thực hiện thắng lợi nhiệm vụ quản lý, huấn luyện, phục vụ.
Tất cả vì mục tiêu của khóa huấn luyện.
Với 5 nội dung rèn luyện sẽ là tiêu chuẩn giải pháp, động lực thi đua giúp tân sinh viên rèn luyện về chính trị tư tưởng.
Rèn luyện về đạo đức lối sống, văn hóa ứng xử, ý thức tổ chức kỷ luật, về thể lực thể chất, về ý thức tham gia xây dựng đoàn hội, xây dựng đơn vị.
Và đặc biệt là rèn luyện hoàn thành các nội dung chương trình khóa huấn luyện đề ra.
Ngay sau lễ phát động là chương trình giao lưu nghệ thuật chào đón tân sinh viên huấn luyện đầu khóa với các phần khởi động cùng chiến sĩ.
Tài năng chiến sĩ, Chúng tôi hát về mình và Giao lưu lửa trại.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam.
Đồng thời đề nghị các bị hại đến trình báo để phục vụ quá trình điều tra.
Kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra xác định Vũ Thị Thúy, sinh năm 1983, trú tại Hà Nội.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam.
Đã đưa ra thông tin gian dối, tổ chức nhiều cuộc hội thảo quảng cáo sai sự thật về việc công ty có nhiều dự án, hoạt động kinh doanh có hiệu quả.
Cam kết trả lãi suất cao từ 34 đến 46% một năm và được trả lãi theo ngày.
Với thủ đoạn này, từ năm 2020 đến năm 2023, Thúy chiếm đoạt của khoảng 20.000 cá nhân toàn quốc số tiền khoảng 4.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đề nghị các cá nhân ký hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Và nộp tiền về công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam, gửi đơn tố giác kèm theo tài liệu gồm.
Hợp đồng hợp tác kinh doanh, chứng từ nộp tiền, chứng từ nhận tiền gốc lãi, sao kê tài khoản cá nhân nhận tiền chi trả gốc lãi.
Từ Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam tới cơ quan cảnh sát điều tra công an cấp quận, huyện, thị xã nơi cư trú để được giải quyết theo quy định. Sau 5 ngày xét xử sơ thẩm và nghị.

công an tp hà nội đề nghị các cá nhân ký hợp đồng hợp tác kinh doanh chứng từ nộp tiền lãi sau kê tài khoản cá nhân nhận tiền chi trả gốc lãi